Vùng biên của tỉnh Sơn La, với sự vào cuộc quyết liệt, sát sao của các cấp chính quyền, kết hợp với tinh thần đoàn kết, chung sức, chung lòng của mọi tầng lớp nhân dân, phong trào xây dựng nông thôn mới đã và đang thu được những kết quả tích cực.
Qua 6 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện Sốp Cộp thì có thể khẳng định rằng thực tế qua các năm đã làm thay đổi cơ bản diện mạo của vùng nông thôn.
Cũng được nhà nước quan tâm đến các xã vùng lân cận.
Các con đường trục của bản, của thôn rất là đẹp, chúng tôi rất phấn khởi.
Vì bây giờ là không phải như trước kia phải gánh, phải đùn nước, bây giờ là toàn xe tô thương lái đến tận vườn luôn.
Xây dựng cái nông thôn mới này thì nó có lợi nhiều thật, mà lợi cho tất cả nhân dân, cái thứ nhất là cái thuận tiện về đường xá đi lại, con cháu là không vất vả như trước nữa.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã làm thay đổi căn bản bộ mặt nông thôn.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Tuy nhiên, triển khai thực hiện chương trình là điều không hề đơn giản đối với các địa phương trên cả nước.
Đặc biệt là tại các địa phương miền núi, vùng biên thì việc thực hiện chương trình còn khó khăn, trở ngại hơn rất nhiều.
Còn tại xã biên giới Triềng Khương, huyện Sông Mã, với vị trí địa lý cách xa trung tâm huyện và người dân sống chủ yếu bằng nghề nông.
Nên khi thực hiện xây dựng nông thôn mới, xã đã gặp những khó khăn nhất định.
Năm 2012, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn xã là 25%, thu nhập bình quân đầu người từ 5 tới 6 triệu đồng một người một năm.
Tuy nhiên, với việc xác định cái gốc của nông thôn mới, đó chính là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Do đó, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã đã luôn quan tâm tổ chức triển khai thực hiện nhiều mô hình sản xuất giúp người dân nâng cao đời sống kinh tế. Chúng tôi có rất nhiều các mô hình như mô hình chăn nuôi, mô hình trồng cây ăn quả, rồi phát triển kinh tế.

Thì bây giờ đang làm theo tiêu chuẩn của VietGAP. Nay mai chúng tôi có hướng phát triển đi xa tiến tới hơn là vào VietGAP theo chỉ dẫn của những cơ quan chức năng, ví dụ như là thuốc bảo vệ thực vật, rồi phân bón theo chu kỳ, hình thức phun, đấy, mã vùng mã vạch, thì chúng tôi sẽ hứa là sẽ làm theo đúng cái tiêu chuẩn đó để mở rộng cái tầm tay hơn để ra nước ngoài.
Song song với đẩy mạnh sản xuất thì giao thông cũng được xã Triềng Khương quan tâm hơn cả.
Bởi giao thông chính là động lực để thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Đây là con đường dẫn vào bản Nam Tiến và bản Thống Nhất.
Hai trong những bản đi đầu trong phong trào làm đường giao thông nông thôn.
Của xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hiện 100% tuyến đường trong bản đã được cứng hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của người dân.
Bây giờ thì ô tô cứ ô tô con này thì đi vào được bình thường, còn thì ô tô to thì không đi vào được.
Thế là nông thôn mới người ta nó cũng đi lại được.
Bây giờ trước 10 phần, 5 phần thì bây giờ đi 10 phần.
Để có được điều này là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền.
Trong công tác vận động tuyên truyền người dân tham gia thực hiện tiêu chí giao thông.
Thực hiện xây dựng và giữ gìn đường làng ngõ xóm được xanh, sạch và đẹp.
Nó mang lại cái quyền lợi cho toàn dân mà trong đó có gia đình mình.
Thì tôi quyết định là ủng hộ 100 mét đất, 100 mét vuông đất để và chặn cây xoài.
Rồi nhãn, rồi các cái cây ăn quả nhỏ nó không tính.
Không những gia đình tôi mà 118 hộ của cái bản này của chúng tôi này đều là.
Có một cái tinh thần chung.
Sau khi là con đường nông thôn mới là xong, làm xong ở trong bản là cũng có họp bản.
Và triển khai là cái tường rào, bờ rào của nhà ai là tự gia đình sẽ vệ sinh cho nó sạch sẽ.
Hàng tuần hoặc hàng tháng để vệ sinh.
Nhưng bây giờ mà đường mà làm sạch rồi mà để cho nó bẩn thì cũng không nên.
Thì các hộ cũng nhất trí.
Bên cạnh đó, với đường biên giới dài hơn 23 km giáp nước bạn Lào.
Cửa khẩu Triềng Khương trên địa bàn xã có vai trò vừa giữ gìn an ninh biên giới.
Vừa tạo ra mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị giữa nhân dân hai bên biên giới, giúp người dân giao lưu.
Thực hiện các hoạt động về kinh tế, văn hóa, y tế, giáo dục.
Ngoài việc giao lưu về thương mại và thăm thân.
Cũng khám chữa bệnh thì có nhiệm vụ là tạo điều kiện cho các đoàn công tác của bạn.
Cũng sang thường xuyên sang giao lưu với huyện Mường Ét và tỉnh Sơn La mình.
Cũng như là các đoàn cấp cao sang làm việc tại Sơn La.
Để thường xuyên giao lưu hữu nghị.
Các hoạt động mang tính chất đảm bảo về mối quan hệ tình hữu nghị.
Càng ngày thắt sâu và bền chặt bằng các hoạt động cụ thể như giao lưu văn hóa văn nghệ.
Cũng như các hoạt động cũng như phong tục tập quán của bạn cũng như mình sang thường xuyên giao lưu.
Mặc dù là xã vùng biên còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ của cấp ủy Đảng, chính quyền từ xã đến bản.
Sự tham gia nhiệt tình của người dân.
Đến nay, Triềng Khương đã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Trong niềm vui hân hoan của toàn thể nhân dân các dân tộc tại Triềng Khương.
Ngày 2 tháng 8 vừa qua, xã đã đón nhận bằng công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La trao tặng.
Từ cái kinh nghiệm của xã Triềng Khương ấy, thì sau khi mà được lựa chọn là xã điểm ấy,
Toàn huyện là tập trung lực lượng, từ cấp huyện đến cấp xã là tập trung lực lượng.
Để chỉ lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện.
Đối với những xã khác thì sau khi xã Triềng Khương đã hoàn thành.
Cái việc xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Rồi thì chúng tôi lại tập trung sang những xã khác.
Và đây thì phải lựa chọn những cái xã mà ở gần cái khu vực gọi là vệ tinh của thị trấn.
Để chúng tôi tập trung vào lãnh đạo chỉ đạo và triển khai thực hiện.
Những cái xã mà có.
Nhiều cái đồng bào dân tộc mà ở vùng cao ấy.
Mà khó có điều kiện phát triển kinh tế.
Thì phải để lùi lại những cái giai đoạn sau.
Trong 2016 đến 20.
Thực hiện cái quyết định 1600 của Chính phủ.
Cũng như là nghị quyết 30 của Tỉnh ủy Sơn La.
Đối với vùng cao biên giới.
Còn có nhiều khó khăn.
Thì chúng tôi vẫn là thực hiện tốt công tác tuyên truyền vận động.
Đến tận nhà, rồi đến tận bản.
Đến tận các hộ gia đình.
Để làm sao mà phát huy được.

Của các hộ.
Cũng như các thanh niên.
Để làm sao mà người ta nhận thức.
Và cũng như người ta hưởng ứng.
Và để làm tốt cái vai trò.
Trong cái xây dựng nông thôn mới.
Bằng sự nỗ lực vào cuộc của các cấp ủy chính quyền.
Các cấp kết hợp với sự đoàn kết.
Của mọi tầng lớp nhân dân.
Nhiều giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Tại các vùng biên đã được triển khai thực hiện.
Hy vọng với những giải pháp cụ thể.
Được đưa ra sẽ đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Nông thôn mới ở khu vực biên giới.
Góp phần đổi thay mạnh mẽ diện mạo.
Vùng biên cương Tổ quốc.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân.
Xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.